Khi vừa sinh ra, chị Nguyễn Thị Thu Thương ở xã Nam Phong, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Không may mắn khi mắc bệnh xương thủy tinh. Căn bệnh quái ác này đã khiến chị thường xuyên bị những.
Cơn đau hành hạ, mọi sinh hoạt đều phải phụ thuộc vào người khác. Thế nhưng cũng ít ai nghĩ rằng một.
Cô gái không thể tự đi đứng sinh hoạt như người bình thường lại có thể trở thành một giám đốc của.
Xưởng sản xuất đồ handmade và mang lại cuộc sống ổn định cho nhiều người khuyết tật.
Đó chính là cách mà chị Thương bắt đầu tìm thấy niềm đam mê đồ thủ công, rồi từ đó quyết định.
Bắt tay vào sản xuất đồ handmade. Những thứ đồ thủ công tuy trông không lớn lao nhưng đòi hỏi.
Sự tỉ mỉ vô cùng. Với một người bị xương thủy tinh, không thể đứng.
Hay ngồi là cả một sự thách thức vô cùng lớn. Thế nhưng chị Thương đã chứng minh cho mọi người.
Thấy người khuyết tật cũng có thể sống, làm việc và thực hiện ước mơ. Năm 2008, Thương thành lập công.
Ty cổ phần thương mại và sản xuất đồ thủ công mỹ nghệ Thương Thương Handmade. Năm 2014, chị Thương.
Đã mở trung tâm dạy nghề và đào tạo việc làm Thương Thương tại xã Nam Phong, huyện Phú Xuyên, Hà Nội. Ban đầu làm ra thì không biết ai, tức là không ai biết đến. Sản phẩm làm ra không bán được và tôi toàn phải đi tặng thôi. Trải qua một cái khó khăn tiếp theo nữa, làm sao để có kinh phí để xây một cái xưởng, một cái chỗ ở để cho các bạn nó vừa vừa làm vừa vừa vừa ở. Tôi phải mất 10 năm liền mới thực hiện cái ước mơ.
Những ngày đầu trung tâm mới chỉ có từ 8 đến 9 người, đến nay số học viên đã tăng lên 20 người.
Những người theo học tại đây đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau, mỗi người có một hoàn cảnh.
Một khiếm khuyết khác nhau, nhưng tất cả đều có một mong muốn, khát khao cháy bỏng là được sống.
Được làm việc như bao người bình thường khác. Và chính chị Thương đã là nguồn lửa tiếp thêm nghị lực.
Niềm tin vào cuộc sống cho họ. Trước kia tôi chưa đến đây thì tôi sống trong.
Nói chung là cũng hơi mặc cảm về bản thân. Và đến đây thì sống với chị là một.
Người rất lạc quan và yêu đời nên là tôi cũng học hỏi được cái tinh thần lạc quan của chị.
Công việc này thì giúp ích được cho mình và cho tất cả mọi người được một công việc cũng có lương.
Để lo cho cuộc sống, lo cho mình tự lập. Hiện nay, mặt hàng mà trung tâm cung cấp.
Ra thị trường khá đa dạng, gồm tranh phong cảnh, hộp đựng trang sức, hộp đựng danh thiếp. Dưới.
Bàn tay khéo léo cùng với niềm đam mê, mỗi sản phẩm làm ra dù mất nhiều thời gian.
Công sức hơn bình thường nhưng lại tinh xảo và sống động. Dù thân hình nhỏ bé.
Chỉ cao 80 cm, nặng 20 kg, nhưng người phụ nữ này đã vượt lên số phận.
Nâng đỡ người khác bằng chính đôi chân chưa bao giờ đứng vững trên mặt đất của mình.